các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ khai, việc ký văn bản ban đầu trên cơ sở đề nghị và sự thuyết phục của vợ mình sử dụng để tái cấu trúc lại ngân hàng, cứu ngân hàng trước sự sụp đổ.
Lần ký thứ hai, vợ bị cáo Cơ không thuyết phục hay đề nghị, mà bị cáo Cơ cứ nghĩ là giống lần đầu để tái cấu trúc ngân hàng mang lại hiệu quả tốt đẹp nhất.
Về câu hỏi vì sao không biết tiếng Việt mà vẫn ký, bị cáo Cơ trả lời rằng ngoài các biên bản này, ông còn ký rất nhiều tài liệu bằng tiếng Việt khác.
Bị cáo ký vào các văn bản dựa trên niềm tin vào vợ của ông là bà Trương Mỹ Lan và tin vào hệ thống nhân viên văn phòng trong công ty, trợ lý của ông.
Bị cáo Cơ cho biết chưa bao giờ xảy ra chuyện gì từ việc ký các văn bản bằng tiếng Việt.
Luật sư hỏi tiếp về việc vợ bị cáo có bao giờ bàn bạc, trao đổi, cập nhật cho bị cáo về tình hình các khoản vay không?
Và có bao giờ lường trước được hậu quả khi đặt bút và ký vào các hồ sơ để thế chấp tài sản hay không?
Bị cáo Cơ trình bày, không biết gì về tình hình sử dụng các tài sản này tại SCB.
Ông Chu Lập Cơ nói, không thể hình dung được hậu quả, không nghĩ hôm nay là bị cáo và đứng đây.
Ông Chu Lập Cơ khai mình ký với mong muốn giúp SCB và mong được tạo điều kiện để khắc phục hậu quả.
Cũng trong phiên xét hỏi chiều ngày 12 tháng 3, các luật sư còn tập trung thẩm vấn bị cáo Trương Mỹ Lan.
Các bị cáo ở SCB và nhóm các bị cáo của đoàn thanh tra.
Trả lời câu hỏi của các luật sư, bị cáo Trương Mỹ Lan nói rằng vì uy tín, vì danh dự của gia tộc.
Bà sẵn sàng dùng tiền tích góp để giải quyết hậu quả ở SCB.
Bà Lan cũng nói ủy quyền cho Ngân hàng Nhà nước xử lý số cổ phần của mình ở SCB để khắc phục hậu quả.
Trước tòa, bị cáo Lan cho rằng đã ủy quyền cho con gái là Chu Duyệt Phấn đi giải quyết những công việc khi bị cáo đang bị tạm giam.
Theo bị cáo Lan, Chu Duyệt Phấn đã đàm phán để bán tòa nhà.
Ở Hà Nội khắc phục hậu quả, nhưng đối tác đang trả giá 300 triệu đô la Mỹ, trong khi tòa nhà này được định giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Bà Trương Mỹ Lan cũng trình bày những đóng góp của cá nhân bị cáo cũng như những cá nhân ở Vạn Thịnh Phát trong đợt dịch COVID-19.
Mong hội đồng xét xử xem xét tình tiết này.
Ở nhóm bị cáo thuộc đoàn thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước, trả lời các luật sư, bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước đã.
Nhận gặp bị cáo Trương Mỹ Lan hai lần, chỉ trao đổi về công việc chứ không hề có trao đổi về chuyện khác.
Ngày 13 tháng 3, phiên tòa xét xử vụ án vẫn đang tiếp tục với phần xét hỏi của luật sư với các bị cáo.
Trong số 86 bị cáo trong sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn và các tổ chức.
Có liên quan, Trương Huệ Vân là cháu ruột của bà Trương Mỹ Lan và Chu Lập Cơ là chồng của Trương Mỹ Lan.
Bị cáo buộc giúp sức cho Trương Mỹ Lan gây thiệt hại đặc biệt lớn cho ngân hàng SCB.
Theo cáo trạng, Trương Huệ Vân là cháu ruột của Trương Mỹ Lan nên được tin tưởng.
Giao đứng tên cổ phần, góp vốn, tham gia quản lý nhiều công ty khác nhau thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Năm 2021, Trương Mỹ Lan mua lại công ty cổ phần Lavifood và giao cho Trương Huệ Vân quản lý, điều hành.
Bà Lan chỉ đạo Vân sử dụng pháp nhân của công ty để vay vốn.
Tại ngân hàng SCB.
Chỉ đạo Vân cho thành lập các công ty ma để lấy phương án kinh doanh khống.
Mua bán với công ty Lavifood nhằm lập hồ sơ vay vốn khống, tạo lập khoản vay và rút tiền từ ngân hàng này.
Năm 2020, Trương Huệ Vân đã chỉ đạo nhân viên cấp dưới thành lập, sử dụng 52 công ty ma và 4 công ty có hoạt động thật.
Tạo lập 155 tài khoản vay khống để rút tiền từ SCB.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, 155 tài khoản vay này còn dư nợ 2.800 tỷ đồng.
Vân đã giúp sức, đồng phạm với bà Lan chiếm đoạt gần 1.100 tỷ đồng với số nợ lãi phát sinh là 25 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, Trương Huệ Vân đã nộp hơn 1 tỷ đồng và 3.000 đô la Mỹ để khắc phục hậu quả.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ của Trương Huệ Vân hơn 7 tỷ đồng.
Phong tỏa 42 tài khoản của Trương Huệ Vân và 7 bị can khác với tổng số tiền 1.731 tỷ đồng và 8,4 triệu đô la Mỹ.
Kê biên 61 bất động sản và ngăn chặn 8 giao dịch bất động sản của Trương Huệ Vân cùng 6 bị can khác.
Cùng các cá nhân khác đứng tên hộ, kê biên 22 tài sản là du thuyền, tàu ô tô của Trương Mỹ Lan và Trương Huệ Vân.
Cũng theo cáo trạng, đối với ông Chu Lập Cơ, chồng của Trương Mỹ Lan.
Nắm 99,26% cổ phần và là cổ đông giữ vai trò quyết định cao nhất tại Công ty Cổ phần Times Square Việt Nam.
Năm 2012, Trương Mỹ Lan đã trao đổi và thống nhất với chồng cùng lãnh đạo ngân hàng SCB.
Để dùng tài sản ở Times Square làm tài sản đảm bảo, lập hồ sơ vay vốn tại SCB.
Nhằm cơ cấu các khoản nợ hợp nhất ba ngân hàng thành ngân hàng SCB.
Chu Lập Cơ đã ký biên bản họp Đại hội đồng cổ đông, biên bản họp Hội đồng quản trị của công ty Times Square.
Chấp thuận thế chấp tài sản của công ty để bảo lãnh nợ vay cho các cá nhân, tổ chức do bà Lan chỉ định.
Khi có tài sản đảm bảo để vay vốn, bà Lan chỉ đạo các cá nhân tại ngân hàng SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và công ty Times Square lập các hồ.
Sơ vay vốn khống, nhờ người đứng tên các khoản vay và ký khống hồ sơ, thủ tục vay vốn.
Tính từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 12 năm 2014, Chu Lập Cơ đã giúp vợ hợp thức hóa hồ sơ vay vốn khống.
Để giải ngân số tiền vay tại SCB cho 73 khoản vay của 67 khách hàng với tổng số tiền giải ngân là 29.441 tỷ đồng.
Để bà Lan vay và sử dụng vào mục đích riêng.
Đến năm 2017, các khoản nợ đến hạn nhưng không thể trả được.
Trương Mỹ Lan thuyết phục.
Chu Lập Cơ sử dụng tài sản của công ty Times Square để thế chấp đảm bảo nghĩa vụ thanh toán nợ vay.
Cho 54 khách hàng đang vay vốn tại SCB nhằm gia hạn cho số nợ được đảm bảo là 35.541 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm ngày 17 tháng 10 năm 2022, tổng nghĩa vụ các khoản nợ do Chu Lập Cơ ký hợp thức hóa thủ tục.
Còn 46 khoản vay với tổng cộng dư nợ là 39.217 tỷ đồng.
Sau khi đổi trừ giá trị tài sản đảm bảo của các khoản vay, cơ quan điều tra xác định.
Chu Lập Cơ đã giúp sức cho bà Lan gây thiệt hại cho SCB 9.116 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, ông Chu Lập Cơ đã nộp lại 1 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Những diễn biến của phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và những người có liên quan trong đại án Vạn Thịnh Phát.
Sẽ liên tục được chúng tôi cập nhật trong các chương trình tiếp theo.
Mời quý vị theo dõi. Còn bây giờ, xin.